Từ hôm nay ngày 1 tháng 8, các quy trình cấp thu hồi đăng ký biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ trên cả nước sẽ có nhiều sự thay đổi mới về cách thức thực hiện.
Những sự thay đổi này giúp cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong quá trình thực hiện so với trước đây.
Một trong các điểm mới đáng lưu ý trong thông tư số 58 của Bộ Công an quy định quy trình cấp thu hồi đăng ký biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Đó là người dân có thể thực hiện các thủ tục ban đầu về đăng ký xe trên cổng thông tin điện tử của Cục Cảnh sát Giao thông hoặc trên cổng thông tin dịch vụ công quốc gia. Người dân có thể kê khai tất cả các thông tin cá nhân và thông tin của xe lên trên cổng thông tin điện tử của Cục Cảnh sát Giao thông hoặc là trên cổng thông tin dịch vụ công quốc gia. Thì sau đó thì tất cả các thông tin của xe và của chủ xe sẽ được truyền đến cơ quan công an và chúng tôi sẽ chủ động hẹn lịch hẹn và xếp số thứ tự cho người dân để họ.
Thông tư số 58 được ban hành nhằm tăng cường cải cách thủ tục hành chính thông qua các giải pháp công nghệ thông tin, tạo thuận lợi hơn cho người dân tổ chức khi làm việc với cơ quan chức năng.
Bởi thực tế hiện nay, số lượng phương tiện ngày càng tăng dẫn đến công tác quản lý, đăng ký phương tiện trở nên phức tạp hơn. Tôi thường xuyên đi.
Đăng ký đăng kiểm cho khách hàng. Thì so với ngày trước thì đăng ký online thì rất là tiện, hỗ trợ giảm tải rất nhiều thời gian chúng tôi đến không phải chờ đợi, không phải do thiếu sót giấy tờ phải đi đi lại lại.
Chúng ta thiếu cái gì chúng ta đã chuẩn bị hết rồi, không phải mất nhiều thời gian về cái đấy và rất là thuận lợi cho khách hàng ở xa.
Người dân chỉ cần thao tác trên hệ thống, sau đó là cung cấp mã lệ phí trước bạ cho cơ quan đăng ký xe thay vì cái giấy tờ lệ phí giấy như trước đây.
Như vậy, với hình thức đăng ký xe trực tuyến trong thời gian tới thì các loại giấy tờ như.
Giấy khai đăng ký xe, giấy tờ của xe, giấy tờ của chủ xe được thay thế bằng dữ liệu điện tử và được kết nối với cơ sở dữ liệu của các bộ ngành.
Về lâu dài, điều này vừa mang lại sự tiện lợi cho người dân, vừa giúp cơ quan chức năng nâng cao hiệu quả trong công tác quản lý phương tiện.
Tuy nhiên, giải pháp công nghệ chỉ thực sự phát huy hiệu quả khi người dân thay đổi thói quen.
Tích cực sử dụng các dịch vụ công trực tuyến để giao dịch với các cơ quan tổ chức cung cấp dịch vụ.